Thưa quý vị, hôm nay, lễ kỷ niệm một năm ngày mất của cố Thủ tướng Phan Văn Khải đã được tổ chức trang nghiêm tại quê nhà ở xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đông đảo cán bộ Văn phòng Chính phủ cùng người dân.
Thủ tướng Phan Văn Khải sinh tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, tham gia phong trào cách mạng từ rất sớm, vào Đảng năm 26 tuổi, là nhà lãnh đạo cấp cao ở chặng đầu công cuộc đổi mới và phát triển đất nước.
Thủ tướng Phan Văn Khải là người tích cực và quyết tâm xây dựng thể chế theo tinh thần đổi mới, phát huy khả năng của mọi thành phần kinh tế.
Đặc biệt là kinh tế tư nhân, đi đôi với mở cửa, hội nhập quốc tế.
Trong gần hai nhiệm kỳ, trên cương vị người đứng đầu chính phủ, Thủ tướng Phan Văn Khải đã có những đóng góp to lớn trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.